Ngoài việc tuyên truyền định hướng, nắm dư luận xã hội theo cách phương pháp truyền thống.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy tỉnh Tây Ninh còn phối hợp với các cơ quan đơn vị hướng dẫn thành lập.
Quản lý, điều hành mạng lưới cộng tác viên dư luận xã hội tại địa bàn tỉnh.
Đây được xem là một điểm sáng trong công tác tuyên truyền của tỉnh.
Đây là một buổi tập huấn công tác truyền thông và sử dụng mạng xã hội do Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy tỉnh Tây Ninh.
Tổ chức cho mạng lưới cộng tác viên dư luận xã hội trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Với sự tham gia của đông đảo cộng tác viên các cấp trong toàn tỉnh.
Thông qua những buổi tập huấn như thế này, các cộng tác viên dư luận xã hội sẽ được hướng dẫn hoạt động tuyên truyền định hướng.
Nắm dư luận xã hội của tỉnh nhờ các ứng dụng trên mạng Internet, mạng xã hội. Chính thức nòng cốt á, thì khoảng chừng không đầy ngàn, nhưng mà nói mà là lực lượng cộng tác viên bây giờ ở trên mạng xã hội của tỉnh khoảng cả chục ngàn. Là mục đích đó là để tìm hiểu xem người dân họ cần gì, cái gì họ chưa đồng tình.
Các cộng tác viên tham gia vào mạng lưới có vai trò phản ánh, nắm bắt dư luận xã hội ở địa phương.
Cung cấp thông tin chính thống, định hướng tư tưởng cho tầng lớp nhân dân, giúp cấp ủy chính quyền nắm được tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Qua đó tiếp thu, chỉ đạo giải quyết, xử lý có hiệu quả những vấn đề người dân phản ánh.
Chúng tôi sử dụng các cái thông tin chính thống, chúng tôi đem.
Chia sẻ công khai trên mạng thì bạn bè các đội nhóm chúng tôi chia sẻ thêm cái thông tin đó.
Nhằm mục đích là nâng cao cái nhận thức, hiểu đúng và thực hiện đúng theo chính sách pháp luật của Đảng, của nhà nước.
Mô hình mạng lưới cộng tác viên dư luận xã hội trên địa bàn tỉnh đã có tác dụng tích cực trong việc phản ánh.
Nắm bắt dư luận xã hội ở địa phương, đấu tranh bác bỏ các thông tin tiêu cực xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Góp phần vào cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.